Chỉ cần mỗi phương tiện tiêu thụ hết 0,5 lít xăng đối với xe máy và 1 lít xăng dầu đối với ô tô, thì một ngày trên địa bàn hai thành phố lớn nhất cả nước tiêu tốn khoảng hơn 9 triệu lít nhiên liệu và kèm theo đó là con số khổng lồ khí thải ra môi trường.
Trong khi đó có thể nói, xăng dầu hiện đang là yếu tố sống còn của nền kinh tế. Vấn đề lưu thông, vận chuyển hàng hóa trong nền kinh tế bị chi phối bởi giá xăng dầu.
Vì vậy, việc chủ động được nguồn nhiên liệu sinh học trong nước sẽ góp phần bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia.
Giảm sự lệ thuộc vào việc nhập khẩu nhiên liệu, hạn chế những tác động từ thị trường xăng dầu thế giới đến nền kinh tế trong nước.
Dù có trữ lượng dầu mỏ để khai thác, song Việt Nam hiện vẫn chỉ dừng ở xuất khẩu dầu thô và phải nhập khẩu ngược xăng dầu từ các nước tiên tiến do chưa phát triển được công nghệ chế biến xăng dầu thành phẩm.
Và bên cạnh nhu cầu năng lượng tăng cao.
Việt Nam còn đang phải đối mặt với nhiều thách thức như ràng buộc về môi trường ngày càng chặt chẽ, nặng nề hơn.
Điều này gây áp lực đến việc bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia.
Hiện nay chúng ta mới E5 có nghĩa là 95% của xăng khoáng và 5% của ethanol.
Thế thì nếu mà chúng ta phối trộn được, thứ nhất là giảm khí thải, giảm cái phát khí thải cho môi trường.
Nhưng vấn đề thứ hai là tận dụng được cái năng lượng, những cái sản phẩm của nông nghiệp mà chúng ta có một cái nguồn hết sức là dồi dào.
Thì ta thấy từ những nguyên liệu ví dụ có thể là từ bã mía, có thể từ sắn, có thể từ một số những loại thực vật.
Thì nó cũng giảm bớt được cái khối lượng chúng ta phải tiêu thụ những cái loại ví dụ nhiên liệu khoáng thạch.
Mà những nguồn nguyên liệu khoáng thạch là những nguồn nguyên liệu mà theo tôi biết được ấy là nó hữu hạn.
Xăng sinh học trong tiếng Anh được gọi là gasohol hay biogasoline để phân biệt với gasoline, tức là xăng thông thường.
Xăng sinh học được tạo ra bằng cách phối trộn xăng không chì truyền thống và cồn sinh học.
Bioethanol, trong đó 95 đến 90% thể tích là xăng không chì truyền thống và từ 5 đến 10% thể tích là cồn sinh học.
Hòa chung vào xu thế của thế giới với mục tiêu góp phần bảo đảm an ninh năng lượng.
Bảo vệ môi trường, giảm phát thải khí nhà kính và tạo đầu ra ổn định cho nông sản.
Ngày 20 tháng 11 năm 2007, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 100.
Về việc phê duyệt đề án phát triển nhiên liệu sinh học đến năm hai nghìn ba mươi.
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Theo đó, mục tiêu đến năm 2010, Việt Nam sẽ sản xuất 100.000 tấn xăng E5 một năm và 50.000 tấn B5 một.
Bảo đảm 0,4% nhu cầu nhiên liệu cả nước.
Đến năm 2025 sẽ có sản lượng hai loại sản phẩm này đủ đáp ứng 5% nhu cầu thị trường nội địa.
Đến năm 2025, sản lượng ethanol và biodiesel sẽ đạt 250.000 tấn.
Triển khai các quyết định của Thủ tướng như quyết định 177 và quyết định 53.
Bộ Công Thương đã phối hợp với cả các doanh nghiệp, từ các doanh chỉ đạo các doanh nghiệp sản xuất, doanh nghiệp thương nhân.
Phân phối, thương nhân xuất nhập khẩu triển khai các chương trình cũng như là các đẩy mạnh cái tiêu thụ.
Đối với các mặt hàng xăng E5 RON 92 trên cửa hàng hệ thống xăng dầu trên cả nước.
Tuy nhiên, một thực tế cho thấy rằng nếu năm 2018, lượng tiêu thụ xăng E5 RON 92 đã tiêu thụ hơn 3,1 triệu tấn.
Tương đương 42% tổng lượng xăng bán trên thị trường, tăng 31,18% so với năm 2017 và con số này giảm về còn 25% trong 9 tháng năm 2019 này.
Chứng tỏ sản lượng xăng E5 bán trên thị trường chưa đạt kỳ vọng, đặc biệt nếu so sánh với xăng RON 92 trước kia thì tỷ lệ chiếm rất thấp.
Xăng RON 92 chiếm 75% đến.
80%. Trong 2 năm vừa qua thì để đẩy mạnh hơn nữa thì các bộ ngành được tham gia trong cái đề án thì như là Bộ Thông tin Truyền thông.
Cũng cần đẩy mạnh hơn nữa các công tác tuyên truyền đến với người tiêu dùng để hướng đến cái sử dụng cái mặt hàng xăng E5 RON.
Ngoài ra thì đặc biệt là Bộ Giao thông Vận tải cũng cần phải có những cái khuyến cáo.
Đặc biệt là phối hợp với các nhà khoa học, khuyến cáo đến người tiêu dùng, các tổ chức cá nhân.
Đối với các phương tiện, cái nào thì chúng ta đã sử dụng được tốt và thông báo cho người dân để hướng đến sử dụng cái sản phẩm E5 RON.
Theo thông cáo Liên Bộ Tài chính Công Thương đưa ra ngày 31 tháng 10.
Mức giá bán lẻ tối đa với xăng E5 là 19.252 đồng một lít và 20.445 đồng một lít.
Với xăng RON 95 trên 1.193 đồng một lít.
Hiện mức thuế môi trường của xăng E5 đang được tính bằng 95% so với xăng RON 92.
Khiến cho giá xăng E5 thấp hơn xăng RON 92 không đáng kể.
Chúng ta chỉ so sánh ví dụ hiện nay là mức thuế của xăng bình thường là 4.
Hiện nay đang kịch trần nhưng chúng ta đã biết thuế môi trường ấy là 4.000.
Trong khi thuế của xăng E5 là chỉ chênh có 200, tức là 3.800.
Như vậy nó sẽ không đảm bảo.
Cái việc khuyến khích người tiêu dùng là người ta sử dụng cái xăng E5 này.
Bộ Công Thương cũng đã đề xuất các cấp có thẩm quyền sửa mức thuế môi trường với xăng E5.
Tạo sự cách biệt về giá giữa hai loại xăng để khuyến khích người dân sử dụng loại xăng này.
Vụ thị trường trong nước đang tổng hợp các ý kiến liên quan đến kiến nghị về thuế bảo vệ môi trường.
Chênh lệch giá xăng E5 và RON 95 phối hợp với Bộ Tài chính và các bộ ngành liên quan.
Để đề xuất các ý kiến trình lãnh đạo và báo cáo chính phủ.
Về những nội dung liên quan đến xăng sinh học.
Hầu hết các doanh nghiệp thì họ cũng đã điều tra thị trường.
Họ đánh giá rằng là để mà tăng cái sức cạnh tranh thì ngoài cái việc là tạo cái niềm tin cho người tiêu dùng.
Bảo đảm chất lượng rồi thay đổi cái thói quen về tập quán tiêu dùng.
Thì trong đó có việc rất quan trọng là phải để chênh lệch giá nó cao hơn.
Ví dụ như nó vào khoảng độ 2.000 cho đến 2.500 so với A95.
Thì nó mới có cái sức cạnh tranh được.
Thậm chí có những đại biểu Quốc hội ở thành phố Cần Thơ chẳng hạn.
Họ còn đề nghị nên có chênh lệch tới 5.000 đồng.
Để khuyến khích sử dụng xăng sinh học thông qua giá bán và tạo điều kiện cho doanh nghiệp kinh doanh mặt hàng này.
Bộ Tài chính đề nghị bổ sung quy định hoàn thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với trường hợp số thuế tiêu thụ đặc biệt chưa khấu trừ hết của xăng khoáng nguyên liệu dùng để sản xuất, pha chế xăng sinh học.
Theo nhiều chuyên gia kinh tế.
Việc hoàn thuế này là hoàn toàn hợp lý và không ảnh hưởng tới ngân sách nhà nước cũng như túi tiền của người dân.

Quốc gia này đã sớm đưa ra chương trình nhiên liệu ethanol từ mía.
Hơn 90% lượng ô tô lắp đặt thiết bị sử dụng xăng ethanol và hướng tới cung cấp 64 tỷ lít nhiên liệu xanh vào năm 2030.
Còn tại Mỹ, nhiên liệu sinh học chủ yếu là dầu diesel sinh học sản xuất từ đậu nành và nhiên liệu ethanol sản xuất từ ngô.
Hiện Mỹ đã trở thành nước xuất khẩu ethanol lớn nhất thế giới.
Trong khi đó, Thái Lan hiện đang đứng đầu về việc phát triển thị trường xăng sinh học tại Đông Nam Á.
Với nguồn nguyên liệu dồi dào từ sắn và dầu cọ.
Xăng sinh học là lựa chọn duy nhất cho người tiêu dùng Thái.
Hiện Thái Lan chiếm hơn 71% tổng sản lượng sử dụng ethanol toàn thế giới.